Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 13 h ngày hôm nay 8 tháng 11.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc, 119,8 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây khoảng 610 km về phía đông đông bắc.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 25 đến 30 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 giờ ngày 9 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 113,2 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây khoảng 170 km về phía tây bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, từ vĩ tuyến 11 đến 15 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 112 đến 120 độ kinh đông, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo.
Bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày 10 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông ngay trên vùng biển các tỉnh từ Phú Yên đến Ninh Thuận.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Để kịp thời ứng phó áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa ban hành công điện số 36.
Công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Cà Mau, Kiên Giang và các tỉnh Tây Nguyên.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ.
Chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão và thời tiết nguy hiểm trên biển.
Các địa phương và đơn vị cần theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Và vùng ảnh hưởng của không khí lạnh trên biển, thông báo cho chủ tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí hướng đi, hướng di chuyển và diễn biến của bão để tránh khu vực nguy hiểm.
Chủ động các biện pháp để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.
Nhất là tàu thuyền hoạt động trên biển cũng như neo đậu tại bến.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền, duy trì thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Kiểm tra giả soát có phương án bảo đảm an toàn cho người và tài sản khách du lịch trên các đảo.
Ven biển, lao động trên lồng bè, các khu nuôi trồng thủy sản, các khu dân cư ven sông suối.
Hạ lưu hồ đập có nguy cơ xảy ra lũ quét sạt lở đất, khu vực thấp trũng có nguy cơ xảy ra ngập lụt sâu.
Để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn, sẵn sàng lực lượng kiểm soát.
Hướng dẫn giao thông, nhất là qua các trạm ngầm, qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Các bến đò, tuyến đường bị ngập có nguy cơ sạt lở, tổ chức vận hành hồ chứa thủy lợi, thủy điện.
Bảo đảm an toàn cho công trình và hạ du. Đối với các hồ đã đầy nước, cần chủ động điều tiết để đón lũ.
Kiểm tra việc cung cấp thông tin cho chính quyền, người dân khu vực hạ du trước khi xả lũ theo quy định.
Tổ chức kiểm tra ứng trực tại các trọng điểm đê điều hồ đập, công trình phòng chống thiên tai ven biển.
Đặc biệt là các vị trí bị hư hỏng do mưa lũ vừa qua để kịp thời xử lý tình huống.
Chuẩn bị sẵn sàng vận hành công trình tiêu thoát nước khi có mưa lớn để bảo vệ sản xuất.
Đề phòng ngập úng khu vực đô thị, hướng dẫn triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn.
Đối với cây trồng, vật nuôi, thủy sản, nhất là các khu vực chăn nuôi tập trung.
Tăng cường dự báo tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng, đặc biệt là truyền thông cơ sở.
Thường xuyên liên tục cung cấp tình trạng diễn biến có khả năng mạnh lên thành bão.
Các phương án ứng phó để người dân biết và phối hợp với chính quyền địa phương chủ động phòng tránh.
Khẩn trương khắc phục hậu quả mưa bão, khôi phục sản xuất, ổn định cuộc sống.
Nhất là tại các khu vực bị lũ quét sạt lở đất và những nơi trũng thấp còn bị ngập lụt chia cắt.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão và thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.